Mặc dù không phải là địa phương có thế mạnh về nông nghiệp, nhưng những năm gần đây, Bà Rịa Vũng Tàu luôn hướng đến một nền nông nghiệp công nghệ cao với quy trình sản xuất sạch.
Các chương trình hỗ trợ chuyển giao khoa học, kỹ thuật giúp người nông dân đổi mới các quy trình canh tác, nâng cao giá trị sản xuất đang được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quyết tâm triển khai với nhiều giải pháp hiệu quả. Trương của tỉnh và đã và đang triển khai khai mạnh cái nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ sạch, công nghệ an toàn, sẽ hình thành cái khu nông nghiệp công nghệ cao tại huyện Xuyên Mộc. Vì hiện nay là nếu chúng ta để mà năng suất lao động cao ấy và để có hiệu quả một cách tuyệt đối thì chúng ta không thể mỗi người dân, mỗi hộ dân ấy, là không thể đầu tư một cách manh mún được.